Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 1 tháng 3, Cảnh sát Giao thông Hà Nội sẽ tiến hành xử lý vi phạm giao thông bằng hình thức trực tuyến qua mạng.
Và việc này được kỳ vọng sẽ giúp cho người dân không phải đi làm thủ tục mất 4 lần như hiện nay và thay vào đó sẽ ngồi ở nhà để nộp phạt.
Về trình tự nộp phạt trực tuyến khi bị cảnh sát giao thông xử phạt, từ ngày 1 tháng 3, người dân chỉ cần truy cập vào cổng dịch vụ công quốc gia tại địa chỉ được hiển thị trên màn hình như sau.
Hoặc đường link được gửi vào điện thoại người vi phạm để tiến hành các bước được hướng dẫn.
Có 9 bước để người dân thực hiện nộp phạt trực tuyến và trong 9 bước này, người vi phạm phải xử lý thao tác ít nhất 3 bước.
Các bước còn lại, hệ thống và các cơ quan có liên quan sẽ xử lý.
Giấy tờ vi phạm bị cảnh sát giao thông giữ trước đó cũng sẽ được bưu điện chuyển về tận nơi ở.